năm hai nghìn mười một ủy ban nhân dân tỉnh phú thọ đã công nhận làng nuôi cá chép đỏ là làng nghề
từ đây bà con có những bí quyết để giữ nghề và không ngừng suy nghĩ để tạo ra con cá có chất lượng khác biệt
Địa phương này để lấy cá vận chuyển đi các nơi, về Hà Nội, Hà Giang rồi Tuyên Quang. Cá chép đỏ làng Thủy Trầm ngày càng thu hút đông đảo giới thương buôn mỗi độ Tết ông Công ông Táo. Vì thế, việc bán cá giống và cá trưởng thành đã mang lại nguồn thu lớn cho địa phương. Do cái yêu cầu của thị trường.

Công nhận làng nuôi cá chép đỏ là làng nghề. Từ đây, bà con có những bí quyết để giữ nghề và không ngừng suy nghĩ để tạo ra con cá có chất lượng khác biệt để phục vụ cho lễ cúng ông Công ông Táo cũng như phát triển cá cảnh. Cũng liên quan tới câu chuyện dân gian về việc thả cá chép đỏ để tiễn ông Công ông Táo lên chầu trời. Tuy nhiên, đi liền với
Câu chuyện này là việc người dân xả thải ra sông hồ với một lượng lớn túi ni lông gây ô nhiễm môi trường.
Trong 3 ngày từ ngày 21 đến ngày 23 tháng Chạp, một nhóm những người yêu môi trường đã tổ chức hoạt động.
Chung tay giữ sạch nhiều sông hồ ở Hà Nội.
Ngay từ sáng sớm, James Joseph Kendall cùng nhóm giữ sạch Hà Nội, Keep Hà Nội Clean đã có mặt ở chân cầu Chương Dương.
Để chuẩn bị dụng cụ cho hoạt động tuyên truyền, nâng cao ý thức cho người dân không vứt túi ni lông khi thả cá.
Cũng như trực tiếp thu gom rác thải từ nhựa và ni lông ở khu vực ven sông Hồng.
Đây là năm thứ ba triển khai, chương trình đã thu hút được nhiều người tham gia, không phân biệt quốc tịch hay độ tuổi.
Lê Quỳnh Chi lần đầu tham gia vào hoạt động dọn rác, cũng như nhiều bạn trẻ hiện nay.
Chị mong muốn bằng hành động có thể giữ gìn cho môi trường sống sạch hơn. Xung quanh mình thì người dân cũng vứt rác ra và cũng không có ý thức để bảo vệ môi trường.
Trong 3 ngày diễn ra chương trình, nhóm giữ sạch Hà Nội sẽ chia thành từng tốp nhỏ.
Tại các khu vực ven sông Hồng và trên các cầu Chương Dương, Long Biên.
Các nhóm có nhiệm vụ nhắc nhở người dân thả cá không thả túi ni lông, sau đó thu gom túi ni lông vào chỗ quy định.
Sau 3 năm triển khai, những hành động tưởng chừng nhỏ bé của nhóm đã dần thay đổi ý thức.

Thì như những năm trước thì khi mà cái ý thức nó chưa được tốt thì vẫn hay vứt rác, vứt túi ni lông ngay tại chỗ.
Còn hiện tại như năm nay thì khi mà cũng xem báo chí cũng như TV.
Tuyên truyền về những tác hại của túi ni lông trong môi trường.
Thì cũng sau khi thả thì cũng giữ lại túi ni lông và vứt vào nơi quy định.
Thực ra đây là một cái hành động em nghĩ là rất là tốt và nên được nhân rộng ra.
Bởi vì hiện tại thì Việt Nam thì mức xả rác cũng như là.
Các cái phong tục của người Việt vẫn còn rất là nhiều.
Cho nên là mình nên có những cái hoạt động như thế để tuyên truyền được.
Cho cái nhận thức của người dân được tốt hơn về vấn đề bảo vệ môi trường.
Để những kỳ vọng về một năm mới tốt đẹp của nhân dân được như mong muốn.
Nhóm Giữ sạch Hà Nội đã gửi thông điệp chung.
Về bảo vệ môi trường nhân ngày lễ ông Công ông Táo.
Ông Táo không thích cưỡi túi ni lông.
Ông Táo thích cưỡi cá chép thôi.
Một khẩu hiệu nữa là đừng để Táo Quân mang rác lên chầu.
Trong 3 ngày diễn ra chương trình, sẽ có hơn 150 tình nguyện viên tham gia tuyên truyền.
Nâng cao ý thức cho nhân dân về việc hạn chế vứt túi ni lông khi thả cá.
Số túi ni lông tiếp nhận sẽ được thống kê và làm sạch.
Sau đó chuyển đến nhà máy tái chế tại Hưng Yên.
Tiếp theo chương trình, Việt Nam Hàn Quốc tăng cường giao lưu nhân dân thông qua hội họa.
Bạc Liêu tuyên dương gần 140 cá nhân đạt thành tích cao.
Ngày 26 tháng 1, kỳ họp bất thường của Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh khóa.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một đã miễn nhiệm và bầu bổ sung hàng loạt các chức danh quan trọng

Trong đó có các Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân và Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân mới.
Với tỷ lệ trên 98% các đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đã bầu ông Bùi Văn Khắng, Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Hải quan Quảng Ninh.
Vào vị trí Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh khóa 13, nhiệm kỳ 2001.
Các đại biểu cũng thống nhất cao bầu bổ sung chức danh Ủy viên Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đối với ông Nguyễn Trọng Diện, Giám đốc Sở Y tế.
Miễn nhiệm chức danh Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đối với ông Vũ Văn Diện.
Miễn nhiệm chức danh Ủy viên Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đối với ông Vũ Xuân Diện và bà Trịnh Thị Minh Thanh để chuyển sang nhiệm vụ mới.
Kỳ họp cũng tiến hành miễn nhiệm hai Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Là ông Nguyễn Xuân Ký và ông Nguyễn Đức Thành.
Đồng thời bầu bổ sung bà Trịnh Thị Minh Thanh, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Giám đốc Sở Tài chính.
Và ông Nguyễn Văn Hồi, Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh.
Bí thư thị ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thị xã Quảng Yên.
Giữ chức danh Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Tại Hà Nội, Đại sứ quán Hàn Quốc đã tổ chức triển lãm mang tên Tầm nhìn trong sự hài hòa.
Tác phẩm của các họa sĩ Việt Nam và Hàn Quốc trong triển lãm đã tạo nên sự lan tỏa.
Đến những người yêu hội họa ở cả hai nước và các nhà ngoại giao, tri thức.
Các doanh nghiệp Hàn Quốc đang đầu tư làm việc tại Việt Nam.
Hoạt động này càng thắt chặt thêm tình hữu nghị giữa người dân hai nước Việt Nam Hàn Quốc.
Những ngày này, Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc nằm trên phố Nguyễn Du, thành phố Hà Nội.
Luôn nhộn nhịp người qua lại.
Những người đến với trung tâm vào dịp này không chỉ có người dân của hai quốc gia Việt Nam, Hàn Quốc.
Mà còn có cả các nhà ngoại giao, trí thức và các doanh nghiệp.
Họ đều là những người yêu hội họa và muốn tìm hiểu về thiên nhiên, văn hóa, đất nước và con người của cả hai quốc gia.
Cuộc triển lãm này là tổ chức vào một thời điểm rất là có ý nghĩa.
Hai nước đều chuẩn bị đón Tết Nguyên đán.
Hai nước đều là ăn Tết âm lịch rồi.
Thế và đây cũng là cái thời điểm mà hai nước bước vào năm thứ 27.
Sau khi thiết lập quan hệ ngoại giao và 10 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Điều quan trọng là cái đỉnh cao của.

Là cái tình cảm hữu nghị giữa hai dân tộc.
Hệ giữa con người con người và cái giao lưu về văn hóa.
Cho nên là cái cuộc triển lãm ngày hôm nay nó thể hiện được cái mối quan hệ đó.
Chúng ta có thể nhận thấy cái thiên nhiên tươi đẹp và một cái viễn cảnh tươi sáng giữa hai cái nền văn hóa.
Giữa Việt Nam và Hàn Quốc rất là tuyệt vời, cũng như chủ đề của cái buổi triển lãm hôm nay là tầm nhìn trong sự hài hòa.
Nếu như các tác phẩm của họa sĩ Văn Dương Thành của Việt Nam thể hiện rõ tâm hồn Việt, tình yêu quê hương, đất nước kết hợp hài hòa với phong cách hiện đại và mạnh mẽ của hội họa phương Tây.
Thì các tác phẩm của họa sĩ Julia O của Hàn Quốc với đề tài dung dị, phong cách nhẹ nhàng về cảnh sắc và con người mang lại cho công chúng Việt Nam những tình cảm ấm áp, thân thương, đồng thời thể hiện sự đồng điệu về tâm hồn, sự tương đồng về văn hóa giữa hai dân tộc.
Tôi đã yêu Việt Nam ngay từ ngày đầu tôi đến với đất nước của các bạn. Càng tìm hiểu về đất nước, con người, thiên nhiên của Việt Nam, tôi càng cảm thấy yêu mến Việt Nam.
Hàn Quốc và Việt Nam thì ngày càng gắn bó bởi vì cái sự hòa hợp với nhau về phong tục, về cái tính cách, về cái cuộc sống thì nó rất là gần gũi với nhau.
Cuộc triển lãm này sẽ là một cái cầu nối rất là đặc biệt và phát triển rất là mạnh.
Cái văn hóa giữa hai nước và cái tình cảm rất là đầm ấm, rất là thân ái giữa hai nước.
Có thể thấy thông qua các tác phẩm hội họa, người dân hai nước được giao lưu, hiểu về nhau sâu rộng hơn.
Đây cũng là dịp thể hiện mối quan hệ giữa Việt Nam, Hàn Quốc và cho thấy mối quan hệ của hai quốc gia không những đã phát triển mạnh mẽ, sâu rộng trong nhiều lĩnh vực mà còn đang đi vào chiều sâu với mối quan hệ gần gũi và thắm thiết giữa con người với con người.
Học đã chính thức bước vào cuộc đua cho mùa tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2019 với việc mở ngành học mới đáp ứng yêu cầu của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Theo nhiều chuyên gia, đây là chiến lược lâu dài vì những ngành học mới này sẽ đáp ứng nhu cầu nhân lực trong vòng 4 đến 5 năm tới.
Các trường đang chú trọng hơn vào chất lượng và đặc biệt là yêu cầu về năng lực ngoại ngữ và công nghệ.
Phân tích kinh doanh, khoa học dữ liệu trong kinh tế và kinh doanh, đầu tư tài chính, công nghệ tài chính, quản trị kinh doanh điều hành thông.
Quản trị chất lượng và đổi mới, quản trị khách sạn quốc tế.
Đó là 7 ngành mới mà trường Đại học Kinh tế Quốc dân dự kiến mở trong năm 2015.
Tất cả các chương trình mới này đều mang tính chất liên thông quốc tế và được giảng dạy bằng tiếng Anh.
Không chỉ là theo kịp sự phát triển kinh tế xã hội mà phải thể hiện cái vai trò dẫn dắt đi đầu, dự báo được thị trường lao động trong thời gian tới.
Để chủ động đưa ra các chương trình đào tạo đáp ứng sự phát triển trong tương lai của thị trường lao động.
Cũng trong xu thế đón đầu yêu cầu nhân lực của cuộc cách mạng 4.0, nhiều trường đại học không chỉ đưa ra nhiều ngành mới.
Mà chương trình đào tạo truyền thống được chuyển đổi theo hướng mô hình đào tạo chất lượng cao.
Sử dụng công nghệ số để đáp ứng yêu cầu chuẩn mực và hội nhập quốc tế.
Chúng tôi rất chú trọng làm sao để đổi mới rồi đưa các cái kiến thức về công nghệ thông tin.
Rồi về kỹ năng mềm, rồi về những cái kiến thức về hội nhập quốc tế là để cho các em là có thể nắm được.
Và chúng tôi kết nối với các cái trường đào tạo.
Ở trong khu vực rồi trên thế giới.
Đặc biệt, nhiều trường còn hướng đến phát triển các chương trình đào tạo theo hướng liên ngành.
Điều này không chỉ giúp sinh viên có kỹ năng của một ngành như các cuộc cách mạng công nghiệp trước đây.
Mà tích hợp nhiều kỹ năng, đây cũng chính là yếu tố quan trọng nhất mà cách mạng 4.0 đòi hỏi ở người lao động.
Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu vừa tổ chức tuyên dương gần 140 cá nhân là doanh nhân.
Giáo viên, học sinh, sinh viên, vận động viên, diễn viên, nhà báo đạt thành tích cao trong nước và quốc tế năm 2015.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu cho biết, trong năm qua, Bạc Liêu đã gặt hái nhiều thắng lợi.
Trong thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng, trong đó có sự đóng góp tích cực của các cá nhân.
Đạt thành tích cao trên nhiều lĩnh vực.
Những cá nhân được tuyên dương dịp đầu xuân này cần tiếp tục nỗ lực, cống hiến để góp thêm tâm sức.
Trí lực xây dựng quê hương đất nước ngày càng phát triển giàu đẹp văn minh.
Vừa qua, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và Đài Tiếng Nói Việt Nam tổ chức chương trình nghệ thuật Biển đảo Tổ quốc trong tim.
Với kết cấu ba chương, chương 1 biển đảo biểu tượng non sông, chương 2 thiêng liêng chủ quyền biển đảo Việt Nam.
Chương 3 Biển đảo Tổ quốc trong tim.
chương ba biển đảo biểu tượng non sông chương ba thiêng liêng chủ quyền biển đảo tổ quốc trong tim
Các vùng biển đảo, truyền tải những tình cảm sâu đậm của đất liền tới cán bộ chiến sĩ đang canh giữ biển đảo của Tổ quốc.
Thưa quý vị, tiếp nối triển lãm các tác phẩm nghệ thuật lấy cảm hứng từ hình tượng con giáp.
Nhóm họa sĩ G39 phối hợp với Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố cổ Hà Nội tổ chức triển lãm lần thứ hai.
Mang tên Sắc gió và gốm hương canh để chào đón năm mới Kỷ Hợi 2019.
Khoảng 100 tác phẩm gồm tranh giấy gió, bình gốm, điêu khắc gốm.
Của các nghệ sĩ tiêu biểu trong giới mỹ thuật Việt Nam như Lê Thiết Cương, Ngô Bình Nhi, Nguyễn Hồng Phương.
Phạm Trần Quân, Tào Linh được giới thiệu tới công chúng tại triển lãm.
Các tác phẩm được trưng bày được thể hiện theo hướng đơn sắc, mực nho vẽ trên giấy gió màu ngà.
Hay tác phẩm gốm với màu đỏ nâu là chủ đạo.
Vẻ thâm trầm tinh tế trong các tác phẩm mang đến cho người xem những suy tư.
Lắng đọng trong thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Triển lãm cũng mang thông điệp về ứng xử với vẻ đẹp truyền thống trong đời sống hiện đại.
Truyền thống là một giá trị và cần được tôn trọng, nhưng nhìn lại truyền thống.
Học hỏi truyền thống để làm mới truyền thống mới là cách tôn vinh truyền thống có ý nghĩa nhất.
Triển lãm diễn ra đến hết ngày 26 tháng 2 tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố Cổ, số 50.

Công an tỉnh Sơn La vừa phát hiện và bắt giữ.
Hai nhóm đối tượng đang vận chuyển trái phép chất ma túy tại huyện Mộc Châu, Vân Hồ và thành phố Sơn La.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Tài Hải, sinh năm 1988.
Trú tại tiểu khu 1, thị trấn Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Tang vật thu giữ tại chỗ 2 kg ma túy dạng đá, một điện thoại di động cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên.
Cho một người đàn ông không rõ danh tính và địa chỉ từ Mộc Châu.
Về Hà Nội để kiếm lời. Đang trên đường vận chuyển thì bị phát hiện và bắt giữ.
Cùng ngày, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy, công an thành phố Sơn La.
Đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng Mùi Văn Trung, sinh năm 1985.
Và Mùi Văn Hậu, sinh năm 1986, cùng trú tại xã Xuân Nha, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ là hơn 10.000 viên ma túy tổng hợp.
Hai bánh heroin có trọng lượng 639 gram và một số.
Khác. Hiện hai vụ việc đang được công an Sơn La tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong quá trình làm thủ tục hàng hóa được khai báo là gỗ.
Lực lượng hải quan thành phố Hải Phòng đã phát hiện hàng tấn ngà voi, vảy tê tê nhập lậu.
Đây là vụ bắt giữ ngà voi vảy tê tê lớn nhất trên địa bàn thành phố Hải Phòng trong vài năm gần đây.
Cụ thể, lô hàng mở tại Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Đình Vũ.
Cục Hải quan Hải Phòng ngày 22 tháng 1 năm 2019.
Là của công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu Vích Thanh Bình.
Địa chỉ tại huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Lô hàng xuất phát từ cảng Apapa, Nigeria ngày 4 tháng 12 năm 2018.
Cập cảng Lạch Huyện, Hải Phòng ngày 18 tháng 1 năm 2019.
Đến ngày 24 tháng 1, lực lượng hải quan đưa lô hàng về soi chiếu.
Tại trung tâm máy soi container cố định và phát hiện số ngà voi, vảy tê tê trên.
Kết quả kiểm tra sơ bộ ban đầu, tổng trọng lượng hàng hóa vi phạm.
Được lực lượng hải quan Hải Phòng phát hiện.
Thu giữ lên tới hơn 500 kg ngà voi và hơn 1,5 tấn vảy tê tê.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong phần tin quốc tế, đàm phán Nga-NATO bế tắc trong việc cứu vãn hiệp ước hạt nhân. Pháp cảnh báo các chất độc hại trong bỉm dùng cho trẻ sơ sinh. Hội đồng Nga-NATO đã có cuộc họp ở Bruxelles, Bỉ nhằm tập trung giải quyết mâu thuẫn giữa hai bên.
Nhằm cứu vãn hiệp ước các lực lượng hạt nhân tầm trung INF do Mỹ và Liên Xô ký vào năm một nghìn.
Tuy nhiên, NATO và Nga đã thất bại trong việc giải quyết bất đồng về loại tên lửa mới của Nga.
Mà nhiều đồng minh phương Tây coi là sự đe dọa với châu Âu.
Tại cuộc họp, đại sứ của 29 nước thành viên NATO đã tiếp tục kêu gọi Nga phá hủy loại tên lửa hành trình.
Có khả năng mang theo hạt nhân mới trước hạn chót là ngày 2 tháng 2.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết không có bất kỳ tiến triển nào khi Nga không tỏ ra sẵn lòng thay đổi quan điểm của mình.
Ông Stoltenberg còn cáo buộc Nga đang vi phạm hiệp ước INF thông qua việc phát triển và khai thác các loại tên lửa mới.
Trong khi đó, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cáo buộc chính Mỹ là bên vi phạm hiệp ước INF.
Bằng việc triển khai hệ thống tên lửa phòng không đến Romania có khả năng khai hỏa cả tên lửa hành trình Tomahawk.
Tổng thống Nga Vladimir Putin cũng cảnh báo một cuộc chạy đua vũ trang sẽ diễn ra nếu như hiệp ước INF sụp đổ.
Ông cũng để ngỏ khả năng đưa thêm các quốc gia khác vào hiệp ước hoặc khởi động đàm phán để ký một thỏa thuận khác.
Nước Mỹ đang chuẩn bị đưa nhóm người xin tị nạn tại Mỹ lần đầu tiên về Mexico qua biên giới.
Đây cũng là một phần trong chính sách nhập cư cứng rắn của Tổng thống Mỹ Donald Trump vốn được ông thúc đẩy trong thời gian qua.
Theo Bộ Ngoại giao Mexico.
Chính quyền của Tổng thống Donald Trump sẽ đưa nhóm di dân đầu tiên chờ đợi xin đơn tị nạn vào Mỹ để trở lại phía bên kia biên giới.
Qua thành phố Tijuana của Mexico.
Chính phủ Mexico không nêu rõ quốc tịch những người sẽ bị đưa ngược trở về biên giới của nước này.
Trước đó, trong thông báo, chính quyền Tổng thống Trump cho biết.
Những người di cư không phải là người Mexico vào Mỹ qua khu vực biên giới phía Nam sẽ bị đưa trở lại Mexico.
Trong khi chờ yêu cầu xin tị nạn của họ vào Mỹ được xử lý.
Đây là một thay đổi lớn trong chính sách của Tổng thống Trump.
Cùng ngày, thư ký báo chí Nhà Trắng Sarah Sanders cho biết.
Tổng thống Trump sẽ xúc tiến xây bức tường tại biên giới giữa Mỹ và Mexico trong vòng 21 ngày.
Khi thỏa thuận cấp ngân sách tạm thời cho các cơ quan chính phủ kết thúc, cho dù phe Dân Chủ có đồng ý hay không.
Liên quan đến vấn đề Brexit, Chủ tịch Hạ viện Anh cho biết.
Thời hạn mà Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU còn có thể bị hoãn lại vài tuần để có thời gian cho các nghị sĩ thông qua dự luật.
Trả lời báo giới.
Chủ tịch Hạ viện Andrea Leadsom nêu rõ Anh có thể thông qua dự luật bất chấp mọi chuyện có thể xảy ra.
Bà tin tưởng nếu như có thêm một vài tuần, điều đó cũng sẽ khả thi.
Trả lời câu hỏi liệu điều này có đồng nghĩa với việc kéo dài thời gian đàm phán điều khoản 50 hay không.
Bà Leadsom cho biết Anh muốn cân nhắc một cách thận trọng.
Tuy nhiên, bà cho rằng có thể có được sự ủng hộ từ cả hai viện trong Quốc hội với thiện chí và quyết tâm.
Và vẫn có thể sớm thông qua dự luật.
Hiện vẫn chưa rõ cách Anh sẽ rời khỏi EU.
Đồng thời mở ra khả năng.
Brexit không thỏa thuận. Quốc hội Anh sẽ bỏ phiếu một loạt sửa đổi vào ngày 29 tháng 1.
Khi mà thời hạn Brexit đang gần tới.
Thưa quý vị, trong những năm đầu đời, một trẻ sơ sinh có thể sử dụng trung bình tới gần 5.000 chiếc tã.
Con số này cho thấy những vấn đề an toàn của sản phẩm tã bỉm dành cho trẻ sơ sinh.
Là một trong những vấn đề cực kỳ quan trọng.
Mới đây, Cơ quan An toàn Sức khỏe Quốc gia Pháp đã công bố báo cáo đáng chú ý.
Trong đó, cảnh báo các chất hóa học độc hại trong tã dùng một lần dành.
Cho trẻ sơ sinh.
Theo Cơ quan An toàn Sức khỏe Pháp, thực tế không có dữ liệu dịch tễ chứng minh.
Mối liên hệ giữa việc mặc tã và sức khỏe trẻ sơ sinh.
Tuy nhiên, cơ quan này nhấn mạnh, qua kiểm tra tiến hành trên 12 nhãn hàng.
Thành phần trong tã dùng một lần lại chứa một lượng đáng lo ngại các chất có thể gây ảnh hưởng đến sức khỏe trẻ nhỏ.
Các sản phẩm được kiểm tra đều chứa chất hóa học vượt ngưỡng an toàn cho sức khỏe của các bé.
Chủ yếu là các chất tạo mùi và thành phần glyphosate.
Một chất được sử dụng trong thuốc diệt cỏ và có khả năng gây ung thư.
Chính phủ Pháp đề nghị một số công ty trong vòng 15 ngày phải đưa ra các biện pháp kiểm tra.
Và loại bỏ các chất có hại trong sản phẩm tã, đồng thời cải thiện chất lượng các sản phẩm tã bỉm dành cho trẻ em.
Mỹ đã ban bố tình trạng khẩn cấp tại bang Washington, miền Tây nước này.
Sau khi một đợt bùng phát dịch sởi ở đây làm cho 20 người nhiễm bệnh, trong đó phần lớn là ở trẻ em.
Giới chức của bang Washington cho hay.
Việc 20 trường hợp mắc sởi tại bang Washington tạo ra một hiểm họa y tế công cộng.
Nghiêm trọng, có nguy cơ lan rộng sang các bang khác.
Ngoài ra, cơ quan chức năng cũng cảnh báo dịch sởi tại bang Washington có khả năng chỉ đang ở giai đoạn đầu.
Và sẽ còn diễn biến nghiêm trọng trong những ngày tới.
Do những người nhiễm virus sởi có thể lây bệnh cho người khác trong 4 ngày, cả trước và sau những nốt sởi đầu tiên xuất hiện.
Đợt dịch sởi này bùng phát gần thành phố Portland, bang Oregon vào đầu năm nay.
Và sau đó nhanh chóng lan sang các hạt Clark và King tại bang Washington.
Phần lớn các ca nhiễm sởi là trẻ em, rất nhiều trong số đó chưa từng được tiêm chủng.
Theo báo cáo chỉ số cạnh tranh nhân tài toàn cầu năm 2000.
Singapore đứng thứ hai toàn cầu về năng lực cạnh tranh nhân lực, chỉ sau Thụy Sĩ và đứng số 1 châu Á-Thái Bình Dương.
Theo báo cáo, Singapore được 77,2 điểm, thấp hơn 1,15 điểm so với năm trước.
Nhưng vẫn giữ vững ngôi á quân trên bảng xếp hạng sau Thụy Sĩ.
Với số điểm này.
Đảo quốc Sư Tử đã giữ vị trí này trong 6 năm liên tiếp nhờ chính sách làm việc linh hoạt.
Hệ thống dịch vụ tốt và môi trường kinh doanh thuận lợi.
10 quốc gia trong danh sách dẫn đầu xếp theo thứ tự 1 đến 10.
Bao gồm Thụy Sĩ, Singapore, Mỹ, Na Uy, Đan Mạch, Phần Lan, Thụy Điển, Hà Lan, Anh và Luxembourg.
Các nước này đã đầu tư vào việc tạo ra và khuyến khích tài năng kinh doanh.
Đây cũng là những quốc gia có nền kinh tế mở, nhấn mạnh vào giáo dục.
Đây là kết quả khảo sát do Viện Quản trị Kinh doanh châu Âu phối hợp cùng tập đoàn cung.
Các dịch vụ nhân lực Adecco Group và tập đoàn Tata của Ấn Độ thực hiện.
Trên cơ sở phân tích, chấm điểm về cạnh tranh nhân tài ở 125 quốc gia trên toàn thế giới. When British diplomat Sir Stamford Raffles founded the modern city.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.